Ngày 27 tháng 5, chủ trì phiên họp của Hội đồng thẩm định nhiệm vụ lập quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu phải tiếp thu tối đa ý kiến của địa phương, các chuyên gia nhà khoa học.
Đồng thời đánh giá toàn diện, khoa học các yếu tố tác động lên đồng bằng sông Cửu Long.
Nhiệm vụ lập quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long là quy hoạch vùng đầu tiên theo luật quy hoạch năm 2017 được nghiên cứu.
Đa số thành viên hội đồng thẩm định đã phát biểu đồng tình, thống nhất với các nội dung của nhiệm vụ lập quy hoạch.
Các ý kiến cho rằng nhiệm vụ chính của quy hoạch vùng là giải quyết vấn đề liên kết phát triển.
Bao gồm liên kết ngành và liên kết không gian, nhằm bảo đảm tối ưu hóa các nguồn lực phục vụ sự phát triển chung của toàn vùng.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định đồng bằng sông Cửu Long đang đối mặt với nhiều thách thức.
Do tác động của cả tự nhiên, cả con người. Đây chính là ra đề bài cho việc tổ chức triển khai lập quy hoạch vùng.
Chỉ khi đưa ra được các định hướng đúng thì mới có quy hoạch chất lượng tốt.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long phải khẳng định được đặc thù riêng.
Dựa trên cơ sở tái cấu trúc các ngành, các lĩnh vực, sản phẩm, đánh giá đầy đủ các tác động bên ngoài, bên trong.
Do tự nhiên, do con người, của bối cảnh trong nước, quốc tế.